Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nga, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi tiếp thân mật ngài Dmitry Medvedev.
Chào mừng Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao ý nghĩa.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của ngài Medvedev, nhấn mạnh quan hệ chính trị tin cậy giữa hai nước.
Đang được củng cố vững chắc, thể hiện qua các chuyến thăm cấp cao và cao nhất của lãnh đạo hai nước thời gian gần đây.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trước sau như một.
Coi trọng củng cố và phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Coi Nga là đối tác truyền thống hữu nghị, đối tác tin cậy, quan trọng hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Ủng hộ và mong muốn Nga tăng cường hợp tác với các nước Đông Nam Á, nâng cao vai trò và vị thế.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương và trên trường quốc tế.
Để thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa hai nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Việt Nam hoan nghênh và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nga tham gia các dự án trọng điểm.
Về năng lượng, giao thông, dầu khí tại Việt Nam. Đề nghị Chính phủ Liên bang Nga tích cực phối hợp.
Với chính phủ Việt Nam tháo gỡ khó khăn, tạo chuyển biến tích cực trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Triển khai hiệu quả các dự án hợp tác quy mô lớn giữa hai nước đã được thống nhất.
Tại kỳ họp của Ủy ban Liên Chính phủ lần thứ 21 vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất bày tỏ vui mừng được thăm lại Việt Nam.
Và được gặp lại Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ngài Medvedev đã thông báo cho Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Về kết quả hội đàm với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nhấn mạnh chính phủ hai nước sẽ tích cực phối hợp, tổ chức tốt các hoạt động trong năm 2019.
Kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Và chuẩn bị kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2020.
Đồng thời thực hiện tốt những thỏa thuận cấp cao đã đạt được trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vào tháng 9 vừa qua.
Về quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng nước Nga thống nhất.
Lãnh đạo hai đảng hai nước bày tỏ hài lòng về sự phát triển trong thời gian qua.
Cho rằng quan hệ trên kênh đảng là nền tảng chính trị quan trọng để thúc đẩy quan hệ hai nước.
Nhất trí cần tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai đảng trong thời gian tới.
Trong đó có việc tiếp tục thực hiện cơ chế đối thoại chính trị và kế hoạch hợp tác giữa hai đảng giai đoạn hai nghìn mười sáu.